Do ảnh hưởng của mưa lớn, các đơn vị thủy lợi Hà Nội đang tiếp tục vận hành 19 trạm bơm.
Thực hiện việc tiêu thoát nước cho diện tích cây trồng bị ngập úng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hà Nội đề nghị các hạt quản lý đê.
Các doanh nghiệp thủy lợi, các đơn vị quản lý hồ chứa thường xuyên rà soát, đánh giá hiện trạng đê điều.
Công trình phòng chống thiên tai trên địa bàn để chủ động các giải pháp xử lý khắc phục sự cố.